Ngay sau khi tạm ngăn được dòng nước tràn vào ruộng vì vỡ đê Quảng Điền tại tỉnh Đắk Lắk vào ngày hôm qua 13 tháng 8.
Chính quyền địa phương đang huy động nhiều máy bơm thoát nước cứu lúa.
Cụ thể, địa phương đã bố trí ngay 3 máy bơm công suất 33 mã lực để hút thoát nước.
Tăng công suất một trạm biến áp từ 100 lên 160.
Trước đó khi xảy ra sự cố tràn đê, địa phương cũng đã bố trí 4 máy bơm để phục vụ việc bơm thoát nước.
Sự cố tràn vỡ đê Quảng Điền đã gây ngập úng hoàn toàn gần 500 hectare lúa của bà con.
Chính quyền địa phương hiện đang tiếp tục tăng cường rà soát, gia cố đê, bảo đảm an toàn cho diện tích lúa còn lại.